Để chuẩn bị cho năm học 2020-2021, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố kế hoạch tuyển dụng viên chức công tác tại các đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc.
Năm học 2020-2021, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phân cấp tổ chức tuyển dụng viên chức đối với 22 đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc và dự kiến tuyển thêm 514 viên chức.
Gồm 456 viên chức là giáo viên, 58 viên chức là nhân viên để bổ sung cho các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên và các đơn vị trực thuộc chưa được phân cấp tuyển dụng.
Thành phố hiện có hơn 1,7 triệu học sinh các cấp từ mầm non, tiểu học đến trung học phổ thông, với hơn 80.000 giáo viên.
Ngoài ra, mỗi năm thành phố có thêm 50.000 đến 70.000 học sinh do việc nhập cư ở các tỉnh thành.